Kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc về việc tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông trong năm 2024. Theo đó, trong năm 2023 và 3 tháng đầu năm 2024, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tập trung xử lý các hành vi là nguyên nhân gây tai nạn giao thông. Trong đó, vi phạm về nồng độ cồn là 1.045.844 trường hợp, ma túy là 4.522 trường hợp, đi sai làn đường, phần đường là 102.878 trường hợp, tránh vượt không đúng quy định là 15.261 trường hợp, quá tải là 123.177 trường hợp. Những con số trên cho thấy một bộ phận người dân vẫn vi phạm, chưa hình thành những thói quen.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhằm kiềm chế tai nạn giao thông, năm 2024, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an ban hành kế hoạch chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Sẽ tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông gồm.
Nồng độ cồn, ma túy, quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng xe, tốc độ, vi phạm về tránh vượt, phần đường làn đường.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Giấy tờ giả liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Đáng lưu ý, đối với vi phạm về nồng độ cồn ma túy, trên cơ sở điều tra cơ bản sẽ xây dựng kế hoạch.
Phương án bố trí, huy động lực lượng cụ thể trên từng tuyến, địa bàn quản lý, đảm bảo nguyên tắc phải khép kín tuyến.
Địa bàn, thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, vị trí kiểm soát, bố trí lực lượng sử dụng xe mô tô cảnh sát giao thông.
Tuần tra cơ động gần khu vực kiểm soát để kịp thời xử lý các trường hợp cố tình quay đầu xe và rẽ vào đường ngang.
Ngõ tắt nhằm trốn tránh việc kiểm tra.
Cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng mặc thường phục, bí mật nắm tình hình để thông báo và kịp thời xử lý người vi phạm.
Sử dụng rượu bia tham gia giao thông trên tuyến.
Đồng thời, tổ chức xác minh các trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên và gửi thông báo về cơ quan đơn vị để xử lý nghiêm.
Theo quy định của Đảng, của từng ngành, cơ quan đơn vị, theo đúng tinh thần chỉ thị số 10 CTTTG ngày 19 tháng 4 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với trường hợp kiểm soát, phát hiện lái xe dương tính với chất ma túy, sẽ tổ chức kiểm tra xác minh về nhân thân, nơi cư trú.
Để có biện pháp quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối với chuyên đề vi phạm về tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Sẽ bố trí cán bộ chiến sĩ trực tại trung tâm chỉ huy, giám sát 24 trên 24 giờ để nắm tình hình trật tự, an toàn giao thông.
Rà soát kịp thời các phương tiện vi phạm để thông báo cho lực lượng cảnh sát giao thông công khai đang làm nhiệm vụ trên tuyến dừng phương tiện để kiểm soát xử lý.
Đối với các tuyến không được trang bị hệ thống giám sát tự động, sẽ bố trí cán bộ hóa trang, mặc thường phục, sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Sử dụng phương tiện cảnh sát giao thông hoặc cá nhân thường xuyên di chuyển trên tuyến, ghi nhận các hành vi vi phạm để phát hiện xử lý.
Trường hợp không dừng được phương tiện thì phải gửi thông báo đến chủ phương tiện có liên quan để xử lý theo quy định.
Đối với xử lý chuyên đề sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp liên quan đến người điều khiển và phương tiện.
Khi có căn cứ xác định giấy tờ giả, sẽ thiết lập hồ sơ ban đầu chặt chẽ để bàn giao vụ việc cho cơ quan điều tra có thẩm quyền và phối hợp tiến hành điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Trên các tuyến giao thông đường thủy, tập trung xử lý các hành vi vi phạm về chở hàng quá vạch dấu mớn nước an toàn, kết hợp xử lý hàng hóa không hóa đơn, chứng từ.
Vi phạm về nồng độ cồn, trở quá số người quy định, vi phạm về hoán cải, đăng ký, đăng kiểm phương tiện, giấy chứng nhận khả năng chuyên môn.
Chứng chỉ chuyên môn của thuyền viên, người lái phương tiện, bãi tập kết hàng hóa, đón trả hành khách trái phép, khai thác, nạo vét cát sỏi trái phép trên đường thủy.
Trên các tuyến giao thông đường sắt, tập trung xử lý hành vi của nhân viên đường sắt, lái tàu vi phạm nồng độ cồn ma túy, vi phạm quy trình tác nghiệp.
Người điều khiển phương tiện đường bộ qua đường ngang không chấp hành hiệu lệnh của nhân viên gác chắn, đèn tín hiệu, vạch kẻ đường, dừng đỗ, quay đầu xe trong phạm vi an toàn đường ngang.
Việc kiểm tra xử lý vi phạm theo các chuyên đề sẽ được thực hiện thường xuyên, liên tục, nghiêm minh, linh hoạt, hiệu quả, với tinh thần tuyệt đối thượng tôn pháp luật.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, để răn đe, giáo dục, tạo chuyển biến tích cực về nhận thức, ý thức chấp hành các quy định pháp luật của người tham gia giao thông.
Đồng thời, phát hiện những tồn tại bất cập để kiến nghị các biện pháp nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả trong công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sau khi tham vấn ý kiến của các bộ ngành, Bộ Công an vừa hoàn thiện báo cáo giải trình của Chính phủ về một số nội dung lớn trong dự án Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó, cơ quan soạn thảo tiếp tục đề xuất cấm người điều khiển xe có nồng độ cồn tham gia giao thông.
So với dự thảo trước, báo cáo chỉnh lý lần này của Bộ Công an đưa ra thêm các số liệu để chứng minh việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn là cần thiết.
Cụ thể, cơ quan soạn thảo khẳng định sau khi tiếp thu ý kiến các đại biểu tại kỳ họp thứ 6.
Đơn vị phối hợp với Bộ Y tế tổ chức nghiên cứu tham khảo kinh nghiệm quốc tế, tổ chức điều tra xã hội học, hội thảo khoa học về tác hại của rượu bia đối với người tham gia giao thông đường bộ.
Lấy ý kiến của các chuyên gia y tế tại các bệnh viện lớn của Việt Nam, kết quả cho thấy rượu bia ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe tâm thần và hành vi của con người.
Đặc biệt là những người sau khi sử dụng rượu bia điều khiển xe tham gia giao thông.
Dự thảo nêu, các nhà khoa học đều đồng thuận cao phải xử lý nghiêm người điều khiển xe tham gia giao thông đường bộ có sử dụng rượu bia vì những con số đáng báo động về tác hại của rượu bia.
Cụ thể, Bộ Công an cho biết, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023, số người chết và bị thương vì tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia chiếm 20% tổng số người chết và bị thương do tai nạn giao thông đường bộ gây ra.
Trong số đó, 80% là lỗi do người điều khiển xe đã sử dụng rượu bia gây ra.
Thêm vào đó, theo thống kê điều tra xã hội học đối với 43.765 phạm nhân đang chấp hành án phạt tù tại các trại giam của Bộ Công an, thì có 22.442 phạm nhân trước khi phạm tội đã sử dụng rượu bia.
Con số này chiếm 51,28% đối với 7 nhóm tội danh như giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, hiếp dâm, chống người thi hành công vụ, vi phạm quy định về tham gia giao thông.
Bộ Công an cũng lần nữa khẳng định việc kiểm soát vi phạm nồng độ cồn đối với người lái xe đang phát huy rất hiệu quả.
Trong năm 2023, sau khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý đối với người điều khiển xe vi phạm nồng độ cồn, số vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng rượu bia giảm 25% số vụ, 50% số người chết, 22% số người bị thương so với cùng kỳ năm 2022.
Bộ Công an nhấn mạnh, do đó cần tiếp tục duy trì việc kiểm soát xử lý quyết liệt, phát huy hiệu quả hơn nữa của chủ trương này.
Ngoài ra, cơ quan soạn thảo cũng khẳng định việc cấm tuyệt đối người lái xe sử dụng rượu bia nhằm mục đích để người dân dần hình thành thói quen.
Văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe, sau khi ý thức văn hóa giao thông hình thành tốt, có thể nghiên cứu điều chỉnh cho phù hợp.
Trước việc còn có các ý kiến khác nhau về quy định nồng độ cồn, Văn phòng Chính phủ vừa phát phiếu lấy ý kiến của các thành viên chính phủ về vấn đề trên để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét, trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 diễn ra vào tháng 5 tới đây.
Trước đó, tham gia ý kiến dự thảo báo cáo trên, Bộ Tư pháp, Bộ Nội vụ, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cũng đề nghị cơ quan soạn thảo phối hợp với Bộ Y tế xem xét tính khoa học trong quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn và xác định hơi thở có nồng độ cồn, nồng độ cồn nội sinh, bởi lẽ một số đồ uống trái cây cũng phát sinh nồng độ cồn.
Thêm vào đó, nước ta là quốc gia có nhiều phong tục tập quán, lễ hội dỗ chạp nên cần đánh giá thêm về tính thực tiễn.
Ngoài ra cũng có bộ đề nghị Bộ Công an bổ sung các kết quả tác động về kinh tế khi cấm tuyệt đối nồng độ cồn, chẳng hạn như ảnh hưởng như thế nào tới ngành sản xuất rượu bia có cồn, ngành dịch vụ kinh doanh ăn uống, khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, cơ quan soạn thảo cũng được nhắc xem lại việc giải trình có đoạn nêu, trong khi đó, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có nhiều điểm đặc thù, đã bắt đầu uống là không thể dừng, mà khi say thì khó nhớ luật quy định gì.
Bởi lẽ nội dung này của Bộ Công an có thể là các nhận định không khách quan, không phản ánh đúng văn hóa số đông người Việt Nam.
Bộ Công an cũng được đề nghị bổ sung nghiên cứu tác động của cồn đối với khả năng nhận thức và điều khiển hành vi của người lái xe.
Ở những mức độ khác nhau và trường hợp nồng độ cồn nội sinh.
Về các vấn đề trên, Bộ Công an cho biết đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Cục Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Tổ chức điều tra xã hội học, hội thảo khoa học.
Qua đó, các nhà khoa học khẳng định việc sử dụng rượu bia sẽ ảnh hưởng đến thần kinh của con người.
Bộ Công an nhấn mạnh, thêm vào đó, với tình hình ý thức tham gia giao thông chưa tốt.
Hiện nay, người tham gia giao thông cần tiếp tục kế thừa quy định của luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Là cấm người điều khiển xe có nồng độ cồn tham gia giao thông để có chế tài xử lý nghiêm khắc.
Theo Bộ Công an, văn hóa ẩm thực của Việt Nam có nhiều điểm đặc thù, có tính cả nể.
Nếu quy định nồng độ cồn bằng không thì không uống, nhưng nếu có một hạn mức nào đó.
Thì người lái xe có thể gặp trường hợp bị ép uống.
Bên cạnh đó, đồ uống có cồn gây nghiện, đã bắt đầu uống là không thể dừng.
Mà khi say thì sẽ khó nhớ luật quy định gì.
Có những trường hợp nhậu từ hôm trước mà hôm sau vẫn bị phạt vì uống quá nhiều hoặc do cơ địa.
Nhiều người hôm trước nhậu say, hôm sau vẫn váng đầu nhức óc cả ngày, ảnh hưởng tới khả năng lái xe.
Bộ Công an nhấn mạnh, việc lái xe trong trạng thái thiếu tỉnh táo có thể gây ra thảm họa với những người vô tội.
Như một số trường hợp người lái xe say rượu gây tai nạn liên hoàn trong thời gian qua.